Bí thư huyện ủy Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình cho biết vào sáng cùng ngày, ông cùng các đơn vị trong huyện đã đi kiểm tra thực trạng tại bãi biển và phát hiện vệt nước màu đỏ kéo dài khoảng 1,5 km.
Theo ông Gòn thì trong hai ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 5, trên bờ biển đoạn qua xã Nhân Trạch lại xuất hiện tình trạng cá chết giạt vào bờ.
Tuy số lượng cá chết không nhiều như hai lần trước, nhưng đây đã là đợt cá chết dạt vào bờ lần thứ ba trong vòng một tháng qua.
Và trong ngày hôm nay, ngày 4 tháng 5, đoàn của Bộ Tài nguyên Môi trường cùng hai chuyên gia người nước ngoài đến từ Nhật Bản và Israel đã đến khu vực này lấy mẫu nước và mẫu cá chết đi kiểm nghiệm.
Chính quyền địa phương đang tích cực thu gom và tiêu hủy số cá chết mới giạt vào bờ này.
Hiện Sở Tài nguyên và Môi trường Quảng Bình đã ra thông báo cấm các hoạt động tắm biển, đánh bắt cá ở khu vực xuất hiện vệt nước màu đỏ để chờ kết luận của Bộ Tài nguyên Môi trường sau khi xét nghiệm.